phát biểu trong buổi lễ khai giảng trên đại học sân khấu điện anh hà nội

phó thủ tướng vũ đức đam đã chỉ ra quan điểm của đảng và nhân nước

phó thủ tướng vũ đức đam đã chỉ ra quan điểm của đảng và nhân nước về nhân lực cho ngành văn hóa thể thao du lịch

Trường đại học, đặc biệt là trong khối văn học nghệ thuật. Một mặt chúng ta phải xác định những cái gì mà cần phải bảo tồn, cần phải phát triển, thì dù trong một khoảng thời gian nhất định, nếu mà tuân thủ chỉ có theo thị trường rất khó khăn thì nhà nước phải hỗ trợ và nhất định phải hỗ trợ. Tuy nhiên, cũng phải nhìn nhận rằng công tác đào tạo, bồi dưỡng và phát triển nguồn nhân lực văn hóa.
Nghệ thuật, nhất là đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp thời gian qua.
Tuy được quan tâm nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của thực tiễn.
Nhận thức rõ những hạn chế này.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch hiện đang tập trung vào chương trình đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành.
Đồng thời tham mưu, xây dựng và ban hành các chế độ chính sách phù hợp.
Khuyến khích và thu hút nhân tài, phát huy tài năng trong các hoạt động văn hóa, văn học nghệ thuật.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác tuyển sinh năm 2016, 2017.
Và triển khai nhiệm vụ tuyển sinh năm 2017, 2018 khối các cơ sở đào tạo thuộc Bộ.
Vào tháng 4 vừa qua, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện nhấn mạnh.
Công tác tuyển sinh phải được thực hiện bài bản, chuyên nghiệp.
Nếu cách thức tuyển sinh truyền thống không đạt hiệu quả thì phải thay đổi hình thức tuyển sinh mới.
Một trong những nỗ lực của Bộ là việc triển khai đề án đào tạo tài năng trong lĩnh vực văn hóa.
Nghệ thuật giai đoạn năm 2016 đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Và đào tạo, bồi dưỡng nhân lực văn hóa nghệ thuật ở nước ngoài đến năm 2030.
Tập trung hoàn thiện chương trình đào tạo, siết chặt chỉ tiêu theo cơ chế.
nhà nước đặt hàng
tập trung hoàn thiện chương trình đào tạo xong hành với tiếp cận xu hướng đào tạo
theo cơ chế thị trường một cách lành mạnh, đẩy mạnh việc thực tập cho học sinh.
Sinh viên, lựa chọn những tài năng xuất sắc để đào tạo sâu hơn ở trong nước và tại nước ngoài.
Trên tinh thần đó, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch sẽ tập trung làm việc với các trường văn hóa nghệ thuật.
Để tháo gỡ những vướng mắc, xóa bỏ những quy định hành chính theo kiểu cầm tay chỉ việc.
Giúp các trường phát huy được thế mạnh, sự sáng tạo và năng động trong công tác đào tạo.
Từ đó, nhiều trường văn hóa nghệ thuật cũng đã xây dựng được những kế hoạch riêng của mình.
Để khắc phục những khó khăn, thu hút nhân tài, nâng cao chất lượng đầu ra cho nguồn lực văn hóa thể thao du lịch.
Chú trọng tới những cái điều kiện đảm bảo chất lượng trong nhà trường.
Ví dụ như là các cái phương tiện thực hành, thực tập ngay trong nhà trường.
Các cái cơ sở vật chất hỗ trợ việc giảng dạy một cách nó hiện đại hơn.
Để người học có thể tương tác nhiều hơn với những cái vấn đề của thực tế.
Thì đó là những cái mà nhà trường đang ưu tiên đầu tư.
Cố gắng đáp ứng được tốt nhất yêu cầu thực hành thực tập thực tế.
Mặc dù con đường văn hóa nghệ thuật trong tương lai còn có nhiều khó khăn.
Thế nhưng thế hệ những nghệ sĩ, những cử nhân tương lai của ngành văn hóa thể thao du lịch nước nhà.
Vẫn thể hiện một lòng quyết tâm và đam mê với lĩnh vực mà mình đã lựa chọn theo đuổi.
Theo mình thấy thì con người đối với tất cả các môn nghệ thuật thì con người là quan trọng nhất.
Và con người sẽ tự trau dồi cho mình để tiến bộ hơn.
Và nâng tầm nghệ thuật lên hơn.
Đối với mình thì quyết tâm lớn nhất của mình đó là tự trau dồi kiến thức cho bản thân mình.
Và tự rèn luyện cho bản thân mình thì sau này mình sẽ cống hiến nhiều hơn cho nghệ thuật.
Đây là một dấu hiệu đáng mừng khiến chúng ta tin tưởng vào một thế hệ nghệ sĩ trẻ.
Vẫn luôn dành tình yêu và đam mê với những giá trị nghệ thuật nước nhà.
Và cũng không còn xa, chúng ta kỳ vọng họ sẽ trở thành nguồn nhân lực thực sự chất lượng.
Cho công cuộc xây dựng và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững.
Của đất nước.
Đến đây, chuyên mục Văn hóa Thể thao và Du lịch tuần này cũng xin được khép lại.